Thủ tướng Chính phủ vừa yêu cầu các bộ, cơ quan địa phương chấn chỉnh thực hiện quy chế làm việc của Chính phủ.
Nhằm tăng cường kỷ luật, nâng cao tinh thần trách nhiệm trong giải quyết công việc, thực hiện nhiệm vụ.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu khi thực hiện các văn bản, ý kiến chỉ đạo, điều hành của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ thì Bộ trưởng, Thủ trưởng cơ quan, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo đôn đốc kiểm tra việc thực hiện các nhiệm vụ, công việc do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao.
Bảo đảm thực hiện đúng tiến độ, chất lượng của nhiệm vụ, công việc, khẩn trương khắc phục tình trạng chậm triển khai văn bản.
Ý kiến chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Văn phòng Chính phủ tăng cường đôn đốc, theo dõi về tình hình thực hiện nhiệm vụ, công việc chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ giao cho các bộ, cơ quan, địa phương định kỳ báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Về việc thực hiện chương trình công tác, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng, Thủ trưởng cơ quan.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố tập trung chỉ đạo chuẩn bị các đề án trong chương trình công tác của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, chủ động thực hiện các quy trình, bảo đảm chất lượng và tiến độ trình các đề án theo kế hoạch.